Ngày 31 tháng 7, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã lên tỉnh Hòa Bình chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả sạt lở do mưa lũ gây ra.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cùng đoàn công tác đã đến khu vực bị sạt lở tại tổ 26 phường Đồng Tiến, thành phố Hòa Bình để chia sẻ khó khăn mất mát của bà con đã bị mất tài sản do sạt lở và mong bà con sớm có cuộc sống ổn định.
Tại đây, Phó Thủ tướng đã chỉ đạo.
Thay mặt Thủ tướng thì tôi gửi lời chia sẻ những cái khó khăn đối với những người dân mà đã bị mất tài sản như này.
Tập trung để tạo mọi điều kiện cho người dân mất nhà cửa có cái chỗ ở và an toàn và đảm bảo cái cuộc sống bình thường cho người dân, đặc biệt là đảm bảo cho các cháu được học hành một cách đầy đủ.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đánh giá cao tỉnh Hòa Bình đã chủ động.

Ra khỏi khu vực nguy hiểm, đồng thời chỉ đạo tỉnh trước hết cần hỗ trợ, giúp đỡ các gia đình trong khu vực sạt lở, khẩn trương tìm các quỹ đất phù hợp để quy hoạch đầu tư hạ tầng, bố trí lại dân cư, nhất là các hộ phải sơ tán mất nhà cửa, chuẩn bị các phương án ứng phó mọi tình huống xấu có thể xảy ra.